Trước đó, do mâu thuẫn cùng với nhóm của Lê Minh Mẫn, sinh năm 2005, nhóm của Vũ gồm 5 thiếu niên đã cầm dao tự chế xông vào một quán ăn trên địa bàn phường Mỹ Bình, nơi nhóm của Mẫn đang ở đó để đánh nhau, đập phá đồ đạc, khiến người dân xung quanh hoảng loạn.
Các đối tượng đa số là dưới 18 tuổi, khi mâu thuẫn thì chúng hẹn hò nhau trên Zalo, Facebook để sử dụng hung khí đánh nhau.
Đa số cái mâu thuẫn thì xuất phát là từ cái mâu thuẫn thực tế trong cái sinh hoạt, có thể là trong cái quan hệ yêu đương nam nữ.
Trong năm 2022 và những tháng đầu năm 2023, lực lượng công an thành phố đã phát hiện, xử lý 25 vụ án về cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản, liên quan 54 đối tượng là thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm gây ra.
Mặc dù còn rất trẻ, nhưng hành vi của các đối tượng.
Rất hung hãn, bất chấp hậu quả.
Đa số các cái hung khí này thì được các đối tượng mua qua các cái trang mạng xã hội.
Các đối tượng là tự chế sử dụng hung khí thì không có tập trung ở một chỗ.
Các đối tượng hẹn hò nhau và cất giấu hung khí ở những cái nơi ít người qua lại, những cái nơi là cỏ, sậy mọc cao là nhằm tránh né cơ quan tuần tra, kiểm tra.
Đây là những thanh thiếu niên.
Còn rất trẻ, trong đó có em chưa đầy 16 tuổi nhưng đã bị lực lượng công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng tổ 21 mời về cơ quan công an làm việc vì hành vi tụ tập, sử dụng hung khí, sử dụng nhiều chai thủy tinh bên trong có chứa xăng để đánh nhau.
Trước đó, hai nhóm thanh thiếu niên trên chuẩn bị đánh nhau tại khu dân cư Minh Thắng, khóm 3, phường 9, thành phố Cà Mau, nhưng phát hiện thấy công an phường 9 đi tuần nên bỏ chạy.
Lực lượng đã thu giữ hai cây dao và một cây chìa tự chế. 4 tháng 1, Quốc Thành có nhắn tin qua cho em hẹn.

Tại tỉnh Vĩnh Phúc, qua công tác điều tra truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã nhanh chóng xác minh làm rõ. Do có mâu thuẫn cá nhân nên Nguyễn Lâm Hùng, sinh năm 2005, trú phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên và Dương Văn Linh, sinh năm 2004, trú
sau đó hôm nay nguyễn lâm hùng đã thách thức đánh nhau
Hùng và Linh rủ thêm nhiều thanh niên khác tụ tập, sử dụng xe mô tô chở hai, chở ba, lạng lách, đánh võng, bấm còi, rú ga trên các tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Vĩnh Yên để tìm đánh nhau và giải quyết mâu thuẫn.
Quá trình di chuyển, các đối tượng mang theo hung khí thô sơ như dao, phóng, tuyếp sắt và cầm theo vỏ chai thủy tinh với mục đích khi hai nhóm gặp nhau hoặc va chạm với người đi đường sẽ sử dụng để tấn công.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã tiến hành triệu tập các nhóm thanh niên trên với hơn 100 đối tượng liên quan, đưa về trụ sở công an để xác minh, làm rõ, thu giữ nhiều phương tiện, hung khí thô sơ các loại, đồng thời khẩn trương làm rõ các đối tượng có liên quan.
Cháu đi cùng với một đoàn tầm khoảng 30-40 người. Trên xe chúng nó cầm phóng lợn với cầm dao quắm đi tìm thằng Ninh Kiều để đánh nhau ạ.
Qua sự việc trên thì là tôi thấy việc phóng xe.
Cầm dao phóng lợn như thế là sai, gây nguy hiểm cho tất cả các người đi đường với cả các bạn trẻ, không nên như tôi hiện tại như bây giờ.
Thực tế cho thấy nhiều thanh thiếu niên đã lập ra các nhóm hội rồi tụ tập sử dụng hung khí, vũ khí thô sơ để ẩu đả, giải quyết mâu thuẫn.
Tình trạng đáng lo ngại này đang có chiều hướng gia tăng cả về tính chất và mức độ phạm pháp.
Các đối tượng trong các vụ hỗn chiến đều có tuổi đời rất trẻ, có đối tượng chưa đủ 18 tuổi.
Vẫn đang đi học.
Thay vì chọn cách nói chuyện, dàn xếp, thì dường như bạo lực là cách duy nhất mà các đối tượng này sử dụng để nói chuyện phải trái với nhau.
Rất nhiều trường hợp chỉ xuất phát từ những chuyện rất vụn vặt là sẵn sàng tập hợp băng nhóm, lao vào đâm chém, bất chấp pháp luật và các hậu quả.
Theo cơ quan chức năng, để ngăn chặn các vụ ẩu đả, hỗn chiến gây mất an ninh trật tự, thì ngoài công.
Tác đấu tranh, xử lý cũng cần phải có biện pháp phòng ngừa.
Lực lượng công an cần sử dụng biện pháp nghiệp vụ, rà soát, nắm bắt để quản lý các đối tượng thường hay tụ tập, gây rối.
Qua đó sẽ kịp thời giáo dục, răn đe, nhắc nhở.
Ngoài ra, chính quyền địa phương, người dân cần có biện pháp phòng ngừa xã hội bằng việc tuyên truyền, vận động con em.
Các đối tượng thanh thiếu niên không tụ tập, dễ phát sinh mâu thuẫn và thực hiện các hành vi sai trái.